Thực hiện đề án cải cách nhà ở cho người có công với cách mạng, nâng cao hơn nữa chất lượng cuộc sống cho đối tượng chính sách.
Những năm qua, tỉnh Quảng Ngãi đã triển khai nhiều chính sách nguồn lực để xây dựng, sửa chữa nhà ở cho người có công.
Qua đó giúp gia đình chính sách an cư trong những ngôi nhà mới.
Phóng sự sau đây được thực hiện tại huyện Nghĩa Hành, một trong những địa phương đi đầu ở tỉnh Quảng Ngãi trong công tác cải thiện nhà ở cho người có công.
Sau hơn 4 tháng thi công, ngôi nhà của mẹ Việt Nam anh hùng Lê Thị Phụng, 90 tuổi, đang dần hoàn thiện.
Với diện tích sử dụng gần 100 m hai, không gian rộng rãi, an toàn hơn ngôi nhà cũ đã giúp mẹ có niềm vui cuối đời.
Đây là lần thứ hai mẹ được nhà nước hỗ trợ 40 triệu đồng xây dựng mới nhà ở. Tôi nói nó nóng quá, nhà nước hỗ trợ 15 triệu rồi nó thấp quá thì nó nóng quá ở không được.
Nằm ở vùng trũng thấp, ngôi nhà bệnh binh Nguyễn Sự ở vùng rốn lũ xã Hành Minh nhanh chóng xuống cấp, thường xuyên bị lũ lụt đe dọa.
Được nhà nước hỗ trợ 40 triệu đồng cùng tiền tích góp của gia đình, khu dân cư giúp đỡ, anh quyết định xây dựng lại ngôi nhà mới an toàn hơn.
Số tiền gần 300 triệu đồng, anh đang khẩn trương hoàn thiện nhà mới trước mùa mưa bão năm nay.
Trước đây là điều kiện nhà cửa thì nó rất là tạm bợ, không có thể gọi là cái nhà được.
Cho nên là bữa nay là có cái nguồn hỗ trợ của nhà nước á, nói chung kêu thợ đi làm là cũng tương đối. Nếu mà mưa bão đến thì không lo, gia đình không lo nữa.
Bởi vì có một ngôi nhà tương đối là cứng cáp rồi, nên là gia đình rất là an tâm.
Cải thiện nhà ở cho người có công cách mạng.
Trong 3 năm qua, huyện Nghĩa Hành kịp thời hỗ trợ xây mới.
Sửa chữa 375 nhà ở cho gia đình chính sách với tổng kinh phí gần 12 tỷ đồng.
Riêng trong năm 2018, Nghĩa Hành có hỗ trợ cho gần 800 gia đình xây mới và sửa chữa nhà ở.
Cái đề án nhà ở với số lượng là 772 nhà thì huyện đã phân khai được 50% đến giờ này.
Còn lại 50% thì huyện cũng đã tích cực chỉ đạo các xã và đang chuẩn bị phân khai 50% số nhà còn lại.
Chăm lo cho gia đình chính sách, huy động mọi nguồn lực cải thiện nhà ở cho người có công với cách mạng.
Không chỉ giúp huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi an sinh xã hội.
Và cũng là cách tri ân đối với người có công hy sinh vì độc lập, tự do.